Bên cạnh một số nội dung quan trọng về công tác lập pháp, thảo luận, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước, giám sát, chất vấn và trả lời chất vấn.
Quốc hội đã bổ sung nội dung bất thường về công tác nhân sự vào chương trình kỳ họp và đã thực hiện các thủ tục theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Ban hành nghị quyết bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội, phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ về việc cách chức Bộ trưởng Bộ Y tế đối với ông Nguyễn Thanh Long.
Vì đã có những sai phạm nghiêm trọng trong vụ án công ty Việt Á.
Để các luật nghị quyết của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 sớm đi vào cuộc sống.
Ngay sau kỳ họp này, Quốc hội trân trọng đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội.
Các cấp, các ngành, các cơ quan trong bộ máy nhà nước, các đoàn đại biểu Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội.
Khẩn trương tổ chức triển khai thực hiện hiệu quả các luật, nghị quyết vừa được thông qua, khắc phục tình trạng.
Quyết sách đúng, trúng và kịp thời nhưng triển khai chậm và kém hiệu quả.
Các vị đại biểu Quốc hội sớm báo cáo cử tri cả nước kết quả của kỳ họp.
Thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ, lắng nghe phản ánh trung thực ý kiến và nguyện vọng của cử tri.
Tích cực giám sát việc giải quyết các kiến nghị khiếu nại, tố cáo của công dân.
Động viên nhân dân thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tiếp tục đồng sức, đồng tâm cùng Đảng.
Quốc hội, Chính phủ, các cấp, các ngành nỗ lực vượt lên mọi khó khăn thách thức.
Nhanh chóng khôi phục và phát triển kinh tế, bảo đảm tốt phúc lợi xã hội, an sinh xã hội sau đại dịch cô vít.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng nhấn mạnh, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 đã thành công tốt đẹp.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực quyết tâm, phối hợp chặt chẽ của các cơ quan của Quốc hội.
Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các cơ quan tổ chức hữu quan đã chuẩn bị kỹ lưỡng, chú đáo những nội dung của kỳ họp.
Qua mỗi một kỳ họp, với tinh thần tiếp tục đổi mới và luôn tự hoàn thiện.
Quốc hội có thêm bài học quý để ngày càng đáp ứng tốt hơn yêu cầu của thực tiễn và sự kỳ vọng của cử tri và nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ tin tưởng rằng với kết quả của kỳ họp thứ ba.
Và các luật, nghị quyết, chính sách mới được ban hành.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành quyết liệt của Chính phủ và giám sát của Quốc hội.
Sự vào cuộc của các cấp, các ngành và cả hệ thống chính trị, sự ủng hộ đồng lòng của nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Nhất định chúng ta sẽ thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022 và cả giai đoạn 2021-2025.
Đưa đất nước tiếp tục phát triển nhanh và bền vững, đời sống người dân sẽ được nâng cao, niềm tin của nhân dân sẽ càng được củng cố vững chắc. Trước đó trong sáng nay, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.

Đồng thời, quy định các nguyên tắc về đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam, phục vụ hiệu quả công tác giáo dục cải tạo.
Tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân. Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 và được thực hiện trong 5 năm.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Công an long trọng tổ chức buổi gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí.
cơ quan báo chí, nhà báo Láo Thành nhân kỷ niệm 97 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Tới dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, công tác phối hợp giữa Bộ Công an với các cơ quan báo chí, cơ quan quản lý báo chí có bước phát triển mới.
Thực sự là mối quan hệ bền chặt, kề vai sát cánh, có ý nghĩa tích cực trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của cả hai bên.
Các cơ quan chức năng của Bộ Công an và các cơ quan báo chí đã phối hợp chặt chẽ.
Phản ánh kịp thời, sinh động, thực tiễn công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời phát hiện, phản ánh, xử lý các hành vi tiêu cực, vi phạm các hoạt động tội phạm.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền, cổ vũ, động viên các tầng lớp nhân dân thực hiện có hiệu quả chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
Đấu tranh phản bác các quan điểm thông tin sai trái thù địch, phục vụ hiệu quả mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt, các cơ quan truyền thông báo chí đã có nhiều bài viết, phóng sự về những chiến công xuất sắc và hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Tuyên truyền mô hình điển hình tiên tiến về an ninh trật tự, những cá nhân và gương người chiến sĩ công an dũng cảm.
Ghi nhận và trân trọng cảm ơn các cơ quan quản lý báo chí, các cơ quan thông tấn báo chí và những nhà báo đã phối hợp hỗ trợ lực lượng công an trong suốt thời gian qua.
Đại tướng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, Bộ Công an tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp, hỗ trợ của các cơ quan quản lý báo chí.
Cơ quan báo chí trong một số mặt công tác như tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền về chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, của Bộ Công an liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Những thành tích kết quả nổi bật của lực lượng công an nhân dân trên các lĩnh vực công tác công an.
Duy trì và phát huy chặt chẽ hơn nữa mối quan hệ mật thiết sẵn có giữa các cơ quan quản lý báo chí.
Cơ quan báo chí và lực lượng công an nhân dân trong thực thi công vụ vì sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Cùng với đó, chủ động phát hiện, kịp thời trao đổi, cung cấp cho lực lượng công an nhân dân những thông tin có liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức cho nhân dân, nhất là cảnh giác về những âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Tích cực phản ánh gương người tốt việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần xây dựng hình ảnh lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm cũng đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho một số nhà báo có thành tích trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với công an tỉnh An Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận và chia sẻ với thực trạng những thuận lợi khó khăn trong công tác hậu cần tài chính của Công an tỉnh An Giang.
Nhất là việc đầu tư xây dựng trụ sở mới. Riêng việc sắp xếp lại nhà đất, tài sản công.
Công an tỉnh An Giang cần phối hợp với các cục chức năng Bộ Công an, các sở ngành khẩn trương ưu tiên tập trung.
Giả soát chặt chẽ để tham mưu lãnh đạo Bộ Công an đề xuất phương án sắp xếp sử dụng hợp lý.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng mong muốn lãnh đạo tỉnh An Giang sẽ tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi cho công an tỉnh.
Thực hiện công tác sắp xếp nhà đất, tài sản công nhằm phục vụ tốt nhất cho công tác và chiến đấu, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Mặt khác, quan tâm bố trí quỹ đất, kinh phí xây dựng trụ sở nhà làm việc công an xã theo đúng công năng nhiệm vụ.
Dịp này, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm, kiểm tra thực tế tiến độ thi công công trình trụ sở mới của Công an tỉnh An Giang.
Sáng nay ngày 16 tháng 6, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra khảo sát tình hình kết quả 5 năm.
Thực hiện Nghị định số 83 ngày 18 tháng 7 năm 2017 của Chính phủ quy định về công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng phòng cháy và chữa cháy.
Tại Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo kết quả thực hiện Nghị định số 83 của Chính phủ, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải khẳng định nhận thức được tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch cứu nạn cứu hộ an toàn sát tình hình thực tế của từng đơn vị.
Đầu tư, mua sắm cơ bản đầy đủ trang thiết bị cần thiết phục vụ công tác phòng cháy và chữa cháy tại chỗ.
Từng bước củng cố lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, bảo đảm về số lượng và chất lượng.
Thường xuyên tổ chức tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho cán bộ, công nhân viên trong đơn vị, hạn chế thấp nhất thiệt hại khi có cháy nổ xảy ra.
Định kỳ hàng năm, các cơ quan đơn vị trong ngành phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tổ chức kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt, tập trung chỉ đạo các đơn vị trong lĩnh vực đường sắt, hàng không, đường bộ, đường thủy nội địa kịp thời phát hiện, khuyến cáo, chấn chỉnh công tác phòng cháy chữa cháy theo hướng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác cũng đã kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Qua đó, đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, đánh giá công tác chỉ huy, chỉ đạo, điều hành, triển khai thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy của Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị trực thuộc, nghiêm túc, chặt chẽ, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Từ việc ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện nghị định số 83 cho đến công tác tuyên truyền, trang bị phương tiện, tập huấn, diễn tập phương án chữa cháy các tình huống cụ thể, chủ động và nhanh chóng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh một số nhiệm vụ mà hai ngành cần tiếp tục triển khai thực hiện để nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt là việc đổi mới nội dung, hình thức trong phối hợp.
Các cơ quan chức năng giữa hai ngành cần trao đổi chặt chẽ hơn, cùng nhau tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đi vào thực chất và hiệu quả.
Tăng cường thêm tập huấn, diễn tập các phương án chữa cháy để nâng cao chất lượng chỉ huy, chỉ đạo khi có cháy xảy ra.
Tiếp tục kiện toàn ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy tại các đơn vị trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Thường xuyên rà soát, kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, kịp thời chấn chỉnh, rút kinh nghiệm để sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống cũng như trong công tác phòng ngừa.
Nhân tháng hành động phòng chống ma túy năm 2022, vào sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tổ chức hội nghị gặp mặt.
Cung cấp thông tin tới các cơ quan báo chí về tình hình kết quả công tác phòng chống ma túy trong 6 tháng đầu năm 2022.
6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã khám phá thành công gần 11.000 vụ, bắt 16.400 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về ma túy.
Thu giữ 400 kg heroin, hơn 800 kg ma túy tổng hợp, 71 kg cần sa cùng nhiều vật chứng liên quan.
Toàn hệ lực lượng bắt 195 đối tượng truy nã về ma túy.
Đấu tranh triệt xóa 204 điểm, 20 tụ điểm phức tạp về ma túy.
Toàn quốc hiện nay có trên 217.000 người nghiện ma túy có hồ sơ, tăng 11.200 người so với năm 2021. Cùng với đó có gần 60.000 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đây là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn và có xu hướng tăng qua từng năm, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự và bức xúc trong nhân dân.
Tại hội nghị, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng thông tin thêm về một số kết quả bước đầu triển khai luật phòng chống ma túy năm 2021.
Thời gian tới, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ thường xuyên phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Y tế để tham mưu lãnh đạo các cấp tổ chức có hiệu quả việc thi hành luật phòng chống ma túy và các văn bản hướng dẫn.
Trước mắt sẽ tổ chức tập huấn cho lực lượng trực tiếp thực hiện các quy định của luật phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, tập trung vào lực lượng cơ sở, nhất là lực lượng công an cấp xã.
Thưa quý vị, sức mạnh của Công an nhân dân bắt nguồn từ sức mạnh của đại đoàn kết toàn dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những phong trào cách mạng của Đảng, là nội dung quan trọng của biện pháp vận động quần chúng, là biện pháp cơ bản, chiến lược của ngành công an.
Ngày hôm nay kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào.
An ninh Tổ quốc. Trải qua 55 năm xây dựng và trưởng thành, lực lượng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tham mưu cho Đảng, Nhà nước, lãnh đạo công an và cấp ủy chính quyền các cấp nhiều chủ trương, biện pháp quan trọng, cơ bản, chiến lược, tạo sự chuyển biến tích cực về công tác vận động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong từng giai đoạn cách mạng.
Từng căn dặn cán bộ chiến sĩ công an khi thực hiện nhiệm vụ. Phải gần gũi nhân dân, dựa vào lực lượng của nhân dân, xa rời nhân dân thì tài tình mấy cũng không làm gì được.
Nhân dân có hàng triệu tai mắt, nếu công an biết dựa vào nhân dân thì nhân dân sẽ là người giúp việc rất đắc lực của công an.
Luôn ghi nhớ những lời dạy sâu sắc của người. Trong lịch sử xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân luôn gắn liền với những hình thức tổ chức và tập hợp quần chúng, phát huy sức mạnh của quần chúng nhân dân trong bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Sự phát triển lớn mạnh của lực lượng công.
nhân dân có hàng triệu tai mắt nếu công an biết dựa vào nhân dân xa dở nhân dân thì tài tình mấy cũng không làm gì được
Gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Đây là một hình thức thích hợp, hiệu quả nhất để tập hợp, thu hút đông đảo quần chúng nhân dân tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Là biện pháp cơ bản quan trọng để xây dựng nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc ngay từ cơ sở, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ đất nước trong tình hình mới.
Một trong những nội dung chủ yếu của công tác công an là công tác dân vận.
Vận động nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự. Sự tham gia ủng hộ tích cực của nhân dân tạo thế trận phòng ngừa xã hội và cũng làm nền tảng để góp phần tạo điều kiện để lực lượng công an tập trung triển khai sâu rộng các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Năm 1967, sau khi được thành lập, lực lượng xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã tích cực tham mưu cho Đảng, Nhà nước, lãnh đạo công an và cấp ủy chính quyền các cấp.
Nhiều chủ trương, biện pháp quan trọng, cơ bản, chiến lược tạo sự chuyển biến tích cực về công tác vận động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong từng giai đoạn cách mạng.
Lực lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc chuyên trách đang xây dựng đề án để phê duyệt và cho triển khai thí điểm về cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng. Sau một thời gian.

lực lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc đã tích cực tham mưu cho triển khai thí điểm về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc trên không gian mạng

Sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, làm tốt công tác vận động quần chúng.
Là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự, làm nền tảng và tạo điều kiện cho lực lượng công an tập trung triển khai sâu rộng phòng ngừa nghiệp vụ, phòng chống tội phạm, xây dựng lực lượng công an trong sạch, vững mạnh.